Bão Talim đã đi vào đất liền tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc vào sáng nay.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong chiều nay, bão sẽ suy yếu rất nhanh sau khi đi vào đất liền khu vực vùng núi phía Bắc của nước ta.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão tại đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Đầm Hà Quảng Ninh gió mạnh cấp 6 giật cấp 7.
Cửa Ông và Móng Cái Quảng Ninh, Phù Liễn Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6.
Cô Tô, Quảng Ninh có gió giật mạnh cấp 7.
Dự báo trong chiều nay, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần thành một áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ chiều nay, áp thấp nhiệt đới trên khu vực biên giới Việt Trung với cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong tối, đêm nay và rạng sáng mai, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Với tốc độ rất nhanh, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Đi vào đất liền khu vực vùng núi phía Bắc nước ta và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, một số tỉnh ở phía Nam đã có mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển.
Khiến hai tàu cá bị chìm, hơn 100 ngôi nhà bị sập đổ tốc mái.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương quản lý chặt.
Cấm các phương tiện ra khơi, nhất là tàu cá, tàu du lịch, kiên quyết không cho người dân quay trở lại trên lồng bè.
Tại các tỉnh phía Nam như Bến Tre, Hậu Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Cà Mau.
Có mưa lớn kèm theo rông lốc và gió mạnh trên biển.
Tính đến sáng nay đã có 117 nhà bị sập đổ tốc mái.
Trong đó Bến Tre 27 nhà, Hậu Giang 14, Kiên Giang 30, Sóc Trăng 1, Vĩnh Long 11 và Cà Mau 34.
Ngoài ra, cơn mưa lớn kèm rông lốc mạnh cuốn bay mái tôn, khung nhà.
Và trạm biến áp 110 kV nằm trong khu công nghiệp Biên Hòa 2 tỉnh Đồng Nai.
Khiến hơn 100 doanh nghiệp mất điện.
Hai tàu cá cùng với 11 lao động của tỉnh Cà Mau đã bị chìm do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nhưng may mắn toàn bộ thuyền viên đã được cứu vớt an toàn.
Trong khi đó, chịu ảnh hưởng của bão số 1, trưa nay Hà Nội có gió to cấp 5, giật cấp 6.
Người dân gặp rất nhiều khó khăn khi lưu thông trên đường.
Trước diễn biến thời tiết mưa bão, người dân cần cẩn trọng, hạn chế di chuyển trên đường.
Tránh các tình huống đáng tiếc có thể xảy ra do rông và gió lớn.
Dự báo trước diễn biến của bão, trong nhiều giờ qua, Công an tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hải Phòng.
Đã tăng cường lực lượng thường xuyên ứng trực, phối hợp với các ngành chức năng khác.
Vận động hỗ trợ người dân phòng chống bão nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra.
Tại Quảng Ninh, cảnh sát đường thủy huy động 100% lực lượng sẵn sàng thường trực chiến đấu.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác, bố trí phương tiện tăng cường tuần tra.
Hướng dẫn các phương tiện vận tải hàng hóa về nơi tránh trú và xử lý các tình huống phát sinh sau bão.
Tại thành phố Hải Phòng, lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Triển khai 100% lực lượng thường trực, ứng trực, phối hợp với các lực lượng khác kịp thời hỗ trợ người dân.
Tại huyện Cát Hải, huyện đảo lớn nhất và cũng tập trung mật độ rất cao các dạng hình hoạt động.
Gồm ngư nghiệp, công nghiệp, dịch vụ, du lịch, lực lượng công an huyện tập trung 100% quân số.
Tiến hành kiểm soát chặt chẽ tình hình để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đặc biệt hiện trên đảo Cát Bà còn hàng nghìn khách du lịch cả trong và ngoài nước lưu trú.
Công an huyện phối hợp với các ngành chức năng triển khai hướng dẫn, chuẩn bị phương tiện.
Vật dụng sinh hoạt, đảm bảo an toàn cho các cơ sở dịch vụ cũng như du khách.
Sẵn sàng xử lý những tình huống phát sinh.
Mặc dù bão số 1 đã suy yếu, nhưng hoàn lưu bão rộng dự báo vẫn có thể gây mưa lớn cho nhiều tỉnh phía Bắc.
Cục bộ có nơi mưa rất to gây lũ quét và sạt lở đất.
Trước tình hình này, vào sáng ngày hôm nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp.
Ra soát các phương án ứng phó với mưa lớn, phòng tránh các tai nạn sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Với diễn biến mới của bão thì tình hình gió mạnh không còn đáng lo ngại, nhưng hoàn lưu rộng của bão sẽ gây mưa lớn.
Ứng phó với mưa lớn, lãnh đạo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Chịu ảnh hưởng kiểm tra rà soát, chủ động di rời sơ tán dân tại khu vực ngập sâu chia cắt.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, chuẩn bị lực lượng phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ.
Để chủ động sẵn sàng ứng phó với tình huống xảy ra lũ quét, sạt lở, chia cắt, chủ động biện pháp bảo đảm an toàn các hồ chứa, hồ thủy lợi sung yếu, các vị trí đê điều xuống cấp gặp sự cố chưa xử lý. Đối với khu vực đồng bằng ven biển thì đề nghị tiếp.